Nhằm thực hiện nghiêm chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Chung tay cùng toàn xã hội trong những ngày cao điểm chống đại dịch COVID-19.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam vừa ra công văn số 071 yêu cầu tăng ni thực hiện cấm túc.
Tại các chùa, cơ sở tự viện, không đi ra ngoài trong các trường hợp không cần thiết.
đến hết ngày mười năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Đối với các chùa cơ sở tự viện có đông tăng ni, cần chia nhỏ khi tụng niệm.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin thực hiện các bài giảng.
Hướng dẫn nghi lễ, sinh hoạt Phật Pháp.
Đồng bào Phật tử yêu cầu đọc tụng kinh dược sư, các kinh cầu an, cầu nguyện bình an tại tư gia.
Trước đó, Ban Tôn giáo Chính phủ đã đề nghị các tổ chức tôn giáo dừng tổ chức các sự kiện lớn.